Bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu cũng đã có nhiều ý kiến chung quanh vấn đề này, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.